Thưa quý vị, hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ đã diễn ra tại thủ đô Washington DC trong 2 ngày 12 và ngày 13 tháng 5.
Ngoài mục đích kỷ niệm 45 năm quan hệ giữa Hoa Kỳ và ASEAN, đây cũng là cơ hội để Washington củng cố quan hệ đối tác với các nước trong khu vực.
Bên cạnh đó, thì các bên cũng trao đổi quan điểm về những vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm như là COVID-19, an ninh y tế toàn cầu, biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.
Nhân dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam thăm làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 5.
Đây là chuyến công tác nước ngoài đầu tiên của Thủ tướng Phạm Minh Chính trong bối cảnh Việt Nam đã kiểm soát được dịch bệnh COVID-19 trên phạm vi toàn quốc.
Tự tin mở cửa trở lại, triển khai chương trình phục hồi nhanh và phát triển bền vững kinh tế xã hội, tích cực hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng, thực chất hiệu quả.
Và để có cái nhìn tổng thể hơn về mối quan hệ đối tác giữa ASEAN Hoa Kỳ cũng như là những đóng góp của Việt Nam nhằm thúc đẩy quan hệ ASEAN Hoa Kỳ.
Chúng tôi có mời đến trường quay ngày hôm nay Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thành Nam, một chuyên gia phân tích các vấn đề quốc tế.
Và có lẽ là trước khi đi tới những trao đổi cụ thể hơn thì mời ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng nhìn lại những diễn biến chương trình nghị sự về hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ vừa diễn ra.
Đây là lần đầu tiên các lãnh đạo Hiệp hội 10 nước Đông Nam Á nhóm họp tại thủ đô Washington, là cuộc họp thượng đỉnh đầu tiên với lãnh đạo Hoa Kỳ trong 6 năm qua.
Tại hội nghị, Tổng thống Joe Biden khẳng định coi trọng và mong muốn nâng tầm quan hệ ASEAN Hoa Kỳ, cam kết ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN.
Và quan điểm ASEAN về Ấn Độ Dương Thái Bình Dương, đồng thời ủng hộ lập trường của ASEAN về Biển Đông, hoan nghênh ASEAN thúc đẩy hợp tác, đối thoại và xây dựng lòng tin ở khu vực.
Nỗ lực xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1982.
Nếu các bạn nhìn ra toàn thế giới, nhìn vào tất cả những thách thức mà chúng ta đang đối mặt.
Có thể thấy quan hệ đối tác ASEAN Hoa Kỳ là rất quan trọng để nắm bắt thời khắc.
Chúng ta có thể thấy mình trong lịch sử. Chúng ta đang khởi động một kỷ nguyên mới, một kỷ nguyên mới trong quan hệ Mỹ-ASEAN.
Hội nghị lần này cũng chú trọng vạch ra các hướng đi chiến lược để đưa quan hệ ASEAN Hoa Kỳ tiếp tục phát triển vì lợi ích của người dân, hòa bình và thịnh vượng.
Tạo ra bước tiến có tính nền tảng trong quan hệ có tính chiến lược ASEAN Hoa Kỳ.
Cũng là dấu mốc ASEAN Hoa Kỳ kỷ niệm 45 năm quan hệ đối tác giữa hai bên.
Trong suốt 45 năm qua, mối quan hệ này đã vượt qua không ít thử thách và đạt được nhiều thành quả quan trọng trong hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Từ chính trị, an ninh, kinh tế, thương mại, văn hóa xã hội và hợp tác phát triển.
Hoa Kỳ tham gia đầy đủ và đóng góp tích cực vào các cơ chế, khuôn khổ hợp tác do ASEAN chủ trì.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thành Nam, ông đánh giá như thế nào về hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ?
Nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ ASEAN Hoa Kỳ và đâu là những thách thức trong quan hệ giữa ASEAN và Hoa Kỳ ạ?
Hội nghị cấp cao giữa Mỹ và Hoa Kỳ diễn ra trong một cái bối cảnh nó cũng đặt ra nhiều cái vấn đề thách thức đối với mối quan hệ này.
Về mặt chủ quan.
Thì nó xuất phát từ những cái yếu tố nội tại của cả hai bên.
Thứ nhất là về phía Hoa Kỳ.
Thì trong giai đoạn nắm quyền của mình.
Ông Trump đã thể hiện một cái thái độ nó khá là hờ hững với ASEAN.
Trái ngược với ông chính quyền Obama trước đó.
Trong nhiệm kỳ của mình thì ông Obama đến thăm ASEAN rất nhiều lần.
Và có 9 quốc gia chúng ta đã đặt chân đến thăm.
Trong khi trong nhiệm kỳ của mình.
Số chuyến viếng thăm các đối tác của ASEAN của ông Trump chỉ bằng 1/4.
Bên cạnh đó thì các vị trí về mặt thể chế, lãnh đạo thể chế.
Tức là tổ chức các cuộc họp sự kiện.
Ví dụ cái vị trí đại sứ Mỹ tại ASEAN cũng để ngỏ từ năm 2019 đến bây giờ.
Thì nó thể hiện một cái thái độ khá là hững hờ của chính quyền Trump đối với vấn đề này.
Cái câu chuyện đó nó khiến cho các nước ASEAN.
Dĩ nhiên là khó hài lòng được với một cái thái độ như thế.
Nên về phía Hoa Kỳ thì họ đứng trước một cái thách thức là phải quay trở lại một cái chính sách.
Để làm cho các đồng minh ASEAN, các đối tác ASEAN trở nên tự tin hơn với các cái cam kết của Hoa Kỳ.
Có cái sự niềm tin hơn đối với các cái cam kết của Hoa Kỳ.
Về phía ASEAN thì họ cũng có những vấn đề nội tại của họ.
Như vấn đề của vấn đề chính quyền quân sự.
Trước đây chính quyền quân sự ở Thái Lan hoặc là cái vấn đề dân chủ xã hội của Myanmar.
Nó vẫn còn làm cho các cái mối quan ngại của phương Tây về các giá trị dân chủ, nhân quyền.
Nó khiến cho cái quan hệ giữa hai bên khó có thể sâu sắc hơn.
Về mặt khách quan thì còn đó cái vấn đề dịch bệnh vẫn chưa được kiểm soát toàn diện trong khu vực cũng như trên thế giới.
Thứ hai là cái sự trỗi dậy của Trung Quốc vẫn đang đặt ra những cái thách thức về mặt gọi là an ninh.
Cũng như là về mặt địa chính trị trong khu vực đối với cả Mỹ lẫn các nước ASEAN.
Thì những cái thách thức này nó vừa dài hạn, nó vừa ngắn hạn, nhưng mà tựu chung lại thì nó vẫn là những cái bài toán mà hai bên cần tháo gỡ trong thời gian tới.
Vâng ạ, đó là những cái thách thức mà mối quan hệ giữa ASEAN và Hoa Kỳ sẽ phải đối mặt cả trong hiện tại cũng như là những cái vấn đề mà chúng ta sẽ cần phải giải quyết trong tương lai.
Và trong tuyên bố tầm nhìn chung sau hội nghị cấp cao đặc biệt vừa được đưa ra vào ngày hôm qua.
Thì các nhà lãnh đạo cũng đã hướng tới mục tiêu đó là cam kết thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện ASEAN Hoa Kỳ trong cái hội nghị cấp cao đặc biệt vào tháng 11 tới đây ạ.
Vậy ông đánh giá như thế nào về ý nghĩa của hội nghị lần này cũng như là cái triển vọng phát triển quan hệ của ASEAN và Hoa Kỳ ạ?
Vâng, tôi cho rằng cái kết quả của cái hội nghị lần này khá là tích cực cả về mặt gọi là các cam kết lẫn thực tiễn.
Các cam kết như là hai bên thống nhất sẽ nâng cái tầm quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện vào cuối năm nay.
Còn về mặt thực tiễn thì Hoa Kỳ cũng thể hiện cái sự hỗ trợ ASEAN thông qua một gói hỗ trợ lên tới 150 triệu đô la Mỹ cho cái sự hồi phục của cái khu vực kinh tế của khu vực này.
Đồng thời thì cái cơ hội triển vọng của những cái kế hoạch này khá là tích cực.
Khi mà ASEAN hiện tại đang ngày càng đóng một vai trò quan trọng.
Hơn trong cái kinh tế thế giới cũng như trong địa chính trị.
Về mặt kinh tế thì ASEAN đang là nền kinh tế lớn thứ năm thế giới nếu xét với một cái tổng hợp, một cái khu vực kinh tế.
Về mặt địa chính trị thì ASEAN vẫn chứa đựng trong đó một số dân số chiếm hơn gần 9% dân số thế giới với 650 triệu người.
Và một cái GDP 3.000 tỷ đô la Mỹ cũng như là một cái quốc gia có cái số người Hồi giáo lớn nhất thế giới là Indonesia. Thì,
Bên cạnh đó thì cái sự ủng hộ của ASEAN với một cái chiều hướng nào đó thì đều có thể dẫn cái trật tự khu vực cũng như thế giới.
Theo một cái chiều hướng mà Mỹ hoặc một số quốc gia khác đều quan tâm.
Chính vì thế nên tôi cho rằng cái triển vọng hợp tác của hai bên đều rất tích cực nếu như tìm được cái tiếng nói chung trong cái vấn đề chính trị cũng như vấn đề kinh tế của toàn cầu.
Đối với hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ lần này thì chúng ta cũng phải đề cập một vấn đề.
Đó là khi mà Việt Nam tham dự, Thủ tướng Phạm Minh Chính tham dự thì Việt Nam hiện nay đang ở một cái vị thế hoàn toàn mới.
Thứ nhất là chúng ta đã kiểm soát được đại dịch Covid-19 gọi là rất là thành công ở trong nước.
Cùng với đó là cái sự phát triển, mong muốn là cam kết phục hồi kinh tế xã hội Việt Nam.
Chúng ta cũng đang thấy rất là nhiều những kỳ vọng.
Và khi tham dự hội nghị lần này thì ông đánh giá ra sao về những đóng góp của Việt Nam trong thời gian qua cũng như là tại hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ lần này ạ?
Trong cái thời gian qua thì bất chấp bối cảnh khủng hoảng dịch bệnh Covid thì quan hệ song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ đều rất tốt đẹp.
Hiện tại thì Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 9 của Hoa Kỳ.
Và nếu so với các nước ASEAN thì Việt Nam đang cái kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ chiếm 1/3.
Kim ngạch thương mại của cả ASEAN.
Xét về mặt kinh tế như vậy thì cái thành công của Việt Nam trong quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ có thể là một cái chất xúc tác cho các cái mối quan hệ song phương khác của các cái nước thành viên khác của ASEAN theo cái mà trong kinh tế học nó gọi là hiệu ứng lan tỏa.
Thì Việt Nam có thể trở thành một cái mẫu hình trong cái câu chuyện đó để thúc đẩy cái mối quan hệ giữa ASEAN và Hoa Kỳ.
Cái thứ hai là Việt Nam có nhiều cái đóng góp, nhiều sáng kiến.
Trong các hoạt động nhằm gìn giữ sự ổn định trong cái vấn đề giải quyết vấn đề khủng hoảng tại Biển Đông, hoặc trong các cái sáng kiến về hội nhập và phát triển như Việt Nam rất kiên định trong cái việc theo đuổi hiệp định thương mại tự do CPTPP mà mặc dù Hoa Kỳ đã rút ra.
Tôi cho rằng Việt Nam có thể đóng góp thêm nhiều cái vai trò hơn trong cái thời gian tới nhằm củng cố quan hệ giữa ASEAN và Hoa Kỳ.
Thứ nhất là Việt Nam có thể tiếp tục.
Thực hiện tốt các cam kết song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ thông qua các sáng kiến và các cam kết đã được thực hiện.
Cái thứ hai là Việt Nam có thể đưa ra thêm các sáng kiến.
Giữa trong cái hợp tác song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Và cái thứ ba là bằng những cái nỗ lực của bản thân cũng như là cái việc thực hiện các cái cam kết.
Cả song phương lẫn đa phương thì Việt Nam có thể khiến cho các nước khác ở trong khu vực có thể tiếp tục cam kết thực hiện những cái điều đã.
Được ký kết cũng như là có triển khai thêm các sáng kiến mới.
Có lẽ là chúng ta đều mong chờ những cái kết quả tích cực hơn nữa.
Trong cái mối quan hệ giữa không chỉ Việt Nam và Hoa Kỳ nói riêng.
Mà là mối quan hệ giữa Việt Nam và ASEAN nói chung.
Và đặc biệt là chúng ta cũng đang rất là chờ đợi cái hội nghị.
Mà kỷ niệm 45 năm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ diễn ra vào tháng 11 này.
Rất cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thành Nam trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Và thưa quý vị, một thế giới đa chiều cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay.